Trước nhu cầu hành khách sẽ tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các bến xe tại tp hcm dự kiến sẽ tăng giá vé từ 30 đến 40%.
Dự kiến số lượng hành khách đi lại trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sẽ tăng 2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại bến xe miền Đông, dự kiến số lượng hành khách đi lại dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sẽ tăng 2% so với cùng kỳ năm 2000.
Với khoảng 1.750 lượt xe ra vào bến. Lượng khách tập trung chủ yếu vào các tuyến có cự ly trung bình ngắn đi các tỉnh như Vũng Tàu, Phan Thiết, Đà Lạt, Nha Trang, vân vân.
Theo đó, các tuyến đi Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, mức phụ thu vé sẽ không quá 30%, áp dụng từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 4.
Còn các tuyến đi các tỉnh khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Bình Thuận đến Quảng Ngãi, mức phụ thu vé không quá 40%, áp dụng từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 4.
Tại bến xe miền Tây, dự báo.
Lượng hành khách sẽ tăng từ 8 đến 10%. Cao điểm dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 là ngày 28 tháng 4, lượng hành khách đạt từ 58.000 đến 60.000 khách.